Các ngành chức năng của tỉnh Phú Yên và các nhà khoa học mới đây đã phát hiện thêm nhiều lớp khối đá hình lăng trụ.
Nằm trong danh thắng quốc gia Gành Đá Đĩa ở xã An Ninh Đông, huyện Tuy An.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh này cũng đã xin phép Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phát dọn.
Làm sạch đất cát, mở rộng danh thắng, một kiệt tác của tạo hóa.
Được phát hiện từ tháng 7 năm 2018, khu đá đĩa mới có diện tích hơn 500 m hai cũng được tạo nên bởi nhiều khối đá xếp chồng lên nhau.
Đều như tổ ong nằm kề bên trên danh thắng quốc gia Gành Đá Đĩa.
Quan sát bằng mắt thường, ai cũng có thể thấy những khối đá lớn chịu tác động của tự nhiên.
Tạo ra những đường nứt theo mạch dọc với cột thẳng đứng hoặc xiên, bề mặt có hình lục giác, hình vuông hoặc hình tròn.
Và sự xuất hiện thêm đến kỳ lạ của những khối đá ở trên cao, nằm ngay lối xuống danh thắng quốc gia càng gây sự chú ý, hiếu kỳ của du khách gần xa.
Phát lộ dần dần thôi để cho cái cảnh quan tự nhiên thiên nhiên cho nó đẹp.
Và nó góp phần thêm cái đẹp cho cái địa danh Gành Đá Đĩa này nữa. Tức là nó vừa có biển mà vừa có núi.
Trước kia thì người ta đã chụp hình cái khu vực trước kia không à.
Rồi sau khi mà khai thác ra thì người ta thấy những cái vách đá nó đứng đẹp thì người ta nó tới đây chụp hình, đứng dựa vô vách đá người ta họ chụp hình.
Với kinh phí hơn 700 triệu đồng được huy động từ nguồn thu phí tham quan năm hai nghìn mười chín.
Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Phú Yên đang khẩn trương phối hợp với các nhà khoa học tiến hành khảo sát.
Bóc rỡ nhanh lớp đất trên bề mặt, làm lộ thiên rõ nét các khối đá.
Tạo thêm vẻ đẹp tự nhiên huyền bí, điểm tham quan mới cho danh thắng quốc gia Gành Đá Đĩa.
Nói chung vấn đề này thì rất là cẩn thận, thì chúng tôi cũng đã làm việc với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Thì Bộ Văn hóa cũng đã lưu ý cái nội dung này.
Sau khi mà bốc dỡ xong thì chúng tôi sẽ tiến hành tức là lập lại cái quy hoạch chi tiết của cái cụm, cái khu vực 1 của cái di tích này.
Để chúng tôi đưa vào cái bảo tồn và phát huy cái giá trị của nó theo cái quy định của luật di sản văn hóa.
Gành Đá Đĩa gồm nhiều núi đá nhô ra biển, được công nhận là danh thắng cấp quốc gia năm một nghìn chín.
Và được tỉnh Phú Yên đưa vào khai thác du lịch.
Với vẻ đẹp hoang sơ có 102 của Việt Nam, những năm gần đây gành Đá Đĩa ngày càng được nhiều du khách biết đến.
Trở thành điểm tham quan không thể bỏ qua khi đến với mảnh đất Phú Yên.